hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vững mạnh. Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 15.
Được tổ chức theo hình thức trực tuyến diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Từ hệ thống có sẵn cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã triển khai chức năng phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ cân nhắc phê duyệt tiêm tăng cường nửa liều vaccine Moderna.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay, thứ tư ngày 29 tháng 9.
Xin kính chào quý vị khán giả. Vâng ạ.
Và ngay sau đây sẽ là các tin tức đáng chú ý vừa mới cập nhật với sự đồng hành của biên tập viên Thu Trang.
Vâng thưa quý vị, theo Bộ Y tế cho biết đến hết ngày 27 tháng.
Cả nước đã tiêm được 40,2 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó có khoảng 23 triệu người đã được tiêm một liều vaccine và 8,6 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine đạt bốn mươi.
Theo Bộ Y tế, từ tháng 10 đến tháng 12 năm nay, Việt Nam có thể tiếp nhận số lượng vaccine nhiều hơn so với thời gian trước.
CDC Hà Nam cũng vừa công bố trên địa bàn tỉnh này ghi nhận 25 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 và.
Trong đó thì 14 trên 25 trường hợp là công nhân công ty Airpoint và công ty Dream Plastic thuộc khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Như vậy là tính từ chiều ngày 19 tháng 9 cho đến 11 giờ ngày 29 tháng 9, Hà Nam đã ghi nhận 250 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã bệnh.
Còn tại Hà Nội, tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 29 tháng 9, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm một ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2 tại khu phong tỏa.
Đúng giờ sáng nay, ngõ 328 330.
Đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân chính thức được gỡ phong tỏa sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Như vậy là sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19, ngõ 328 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân chính thức được gỡ phong tỏa.
Thưa quý vị, còn tại Đà Nẵng vào ngày hôm nay là ngày đầu tiên thành phố Đà Nẵng bắt đầu đón hơn 17.000 học sinh và giáo viên từ các địa phương trở về thành phố.
Chuẩn bị cho việc dạy và học trực tiếp trong thời gian tới.
Để đảm bảo giãn cách an toàn phòng chống dịch, những người trong danh sách trở về được yêu cầu có mặt đúng thời gian và tiến hành khai báo test nhanh COVID tại chốt kiểm soát đã được quy định.
Chốt C1 tuyến đường Tạ Quang Bửu, quận Liên Chiểu.
Trong ngày 29 tháng 9, theo danh sách sẽ có 959 giáo viên, học sinh và người đi cùng từ Thừa Thiên Huế trở về Đà Nẵng.
Tại chốt, sau khi đối chiếu danh sách người trở về do Sở Giáo dục Đào tạo cung cấp.
Giáo viên, học sinh, người đi cùng được yêu cầu khai báo y tế và xét nghiệm nhanh Covid-19 theo mẫu gộp. Chúng tôi đã yêu cầu các cơ sở giáo dục nắm thật kỹ cái số giáo viên về cũng như số học sinh.
Để chúng tôi có từng cái tin nhắn đến từng người trong cái danh sách được về và yêu cầu họ có cái phản hồi rằng là đã nhận được cái tin nhắn từ phía nhà trường về cái giáo dục, để đảm bảo rằng là mọi người về đều được tiếp cận cái thông tin và biết rõ ràng là mình sẽ về cái ngày nào và về ở một cái chốt nào. Để tránh ùn tắc, đảm bảo tình hình an ninh trật tự cũng như công tác phòng chống dịch.
Thành phố Đà Nẵng đã bố trí 4 chốt, phân chia lưu lượng người về các chốt, đồng thời chia khung giờ từ 6 giờ đến 13 giờ, từ 13 giờ đến 20 giờ.
Đáng lưu ý, hầu hết các điểm chốt, khu vực khai báo y tế, test nhanh Covid-19 cho giáo viên, học sinh, người về cùng được bố trí riêng biệt.
Đối với các chốt hiện tại của thành phố.
Để điều tiết các phương tiện hoặc là người vào của thành phố hiện tại vẫn đang để test nhanh trước khi vào thành phố thì cũng đã quá tải.
Vì vậy là trong cái phương án này thì phải có một lực lượng gần như là tách rời.
Hiện tại là chỗ công an thành phố đã phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Y tế sẽ bố trí thêm.
Trước đây thì có 5 cái chốt để test nhanh, thì bây giờ là bổ sung thêm.
Em có vị trí trùng, tuy nhiên là lực lượng.
Trong đợt 1 từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 6 tháng 10, Đà Nẵng đón 17.002 giáo viên, học sinh và người về cùng.
Riêng hôm nay, ngày đầu tiên đón 2.483 người.
Tất cả những người trong danh sách không ở tại các địa phương đang thực hiện chỉ thị 15 và chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Mình ở Huế lúc mà nghỉ hè đến giờ là tính ra cũng được gần 3 tháng rồi. Dạ.
Quay lại Đà Nẵng thì có một cái cảm giác rất.
Vui và hứng khởi khi được quay lại, có thể là dạy trực tiếp lại.
Ở Huế vô Đà Nẵng chuẩn bị học trực tuyến, cháu cảm thấy vui.
Sau khi hoàn thành quy trình đón người về, nếu giáo viên học sinh có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sẽ cách ly tập trung theo quy định.
Ngược lại sẽ cách ly y tế tại nhà 14 ngày, có giám sát của chính quyền địa phương.
Dự kiến đợt đón tiếp tiếp theo sẽ được tổ chức khi điều kiện cho phép.
Trong vài ngày gần đây.
Một tài khoản mạng xã hội Facebook của một người tự xưng là thực hiện nhiệm vụ của quân đội.
Thông tin về việc đi từ tp hcm xuống tỉnh Hậu Giang.
Để giao cho cốt một người mất vì covid mười chín cho gia đình.
Nhưng đã bị các cán bộ tại chốt kiểm soát dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang làm khó.
Không cho vào địa bàn, buộc hai bên phải giao nhận tại thành phố Cần Thơ.
Không chỉ vậy còn bắt người nhận cho cốt là phải cách ly tập trung.
Kèm theo nhiều lời xúc phạm những lực lượng làm nhiệm vụ.
Công an tỉnh Hậu Giang đã vào cuộc điều tra xác minh.
Bước đầu ông Lý Anh Khoa, tổ phó chốt kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh.
Của tỉnh Hậu Giang trên quốc lộ 1A cho biết, khoảng 8 giờ ngày 16 tháng 9.
Có ba thanh niên đi xe ô tô đến chốt kiểm soát dịch, đề nghị được cho qua để đến xã Hiệp Hưng.
Huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang giao cho cốt một người đã mất vì bệnh COVID-19 cho người nhà.
Tuy nhiên, chỉ có một trong ba thanh niên xuất trình được giấy đi đường.
Giấy công tác để đi vận chuyển cho cốt, nhưng các giấy tờ này không còn giá trị nên không cho qua chốt.
Cũng theo tổ kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh, sau khi giải thích cho ba thanh niên hiểu.
Về các quy định phòng chống dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạo điều kiện.
Để họ và gia đình có người mất được giao nhận cho cốt tại chốt và phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo khách quan, công an tỉnh Hậu Giang tìm đến nhà người mất, con gái nạn nhân cho biết.
Cha cô đi làm thuê ở thành phố Hồ Chí Minh và mất hơn một tháng nay vì bệnh covid 19.
Nhưng do giãn cách xã hội nên không đi nhận cho cốt được.
Sau đó, được người quen thông tin, cô làm quen với một thanh niên qua mạng xã hội.
Và người này cho biết sẽ mang tro cốt của cha cô về giao tận nhà.
Như vậy, không có chuyện chốt kiểm soát dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang làm khó người đi đường.
Cũng như việc giao nhận cho cốt như những gì các tài khoản mạng xã hội đã đăng tải.
Và những ngày qua, có rất đông người dân đi xe mô tô qua địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Về các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau được chốt kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh.
Trên quốc lộ 1A tạo điều kiện cho qua nếu có đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định.
Ngoài ra, bà con còn được hỗ trợ miễn phí bánh mì, nước uống.
Và được công an Hậu Giang đưa an toàn về địa phương trước khi giao cho cơ quan chức năng quản lý.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã bắt giữ 32 đối tượng liên quan đến đường dây.
Đưa người xuất cảnh trái phép và hiện đang tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 9.
Tại khu vực biên giới thuộc ấp Phước Hòa, xã Phước Vinh, công an huyện Châu Thành phát hiện bắt giữ 5 đối tượng.
Là người trong cùng một gia đình có hành vi tổ chức đưa 11 người xuất cảnh trái phép.
Đến sáng ngày 29 tháng 9, công an huyện Châu Thành tiếp tục phát hiện bắt giữ thêm 16 đối tượng.
Có liên quan đến đường dây tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Trong 27 đối tượng xuất cảnh trái phép đều đến từ nhiều tỉnh thành khác.
Tại cơ quan điều tra, những người này cho biết quá trình tìm kiếm việc làm.
Họ được các đối tượng trên mạng giới thiệu sang Campuchia làm việc cho các cơ sở đánh bạc online, karaoke, hứa hẹn lương cao.
Sau khi đồng ý, họ được các đối tượng bố trí xe đón từ tp hcm đến bệnh viện Xuyên Á, huyện Củ Chi.
Để thực hiện test nhanh covid mười chín rồi di chuyển đến tỉnh Tây Ninh.
Sau đó họ được Hồ Thị Ngọc Thủy, 41 tuổi, đến đón đưa họ đi đến khu vực đồi thơ thuộc xã Phước Vinh.
Giao cho Phạm Văn Kích, Phạm Văn Thành và Phạm Văn Lập đều là người nhận của Thủy.
Để xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Rồi theo đường sông rồi giao lại cho người khác với tiền công là 2.500.000 đồng một người.
Sáng nay ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa sơ thẩm hình sự.
Xét xử 8 bị cáo về tội giết người xảy ra vào dạng sáng ngày 26 tháng mười hai năm 2020.
Tại đường Chi Lăng thuộc phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Theo có trạng, Nguyễn Hoàng Dương sinh năm 1994, trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Có mâu thuẫn với Nguyễn Vĩnh Phúc sinh năm 1980, trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Trong thời gian làm việc tại chợ Vĩnh Long.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng mười hai, Dương đã rủ bảy người khác cùng nhau đem theo nhiều hung khí đi tìm chém Phúc.
Khi cả nhóm đi đến đoạn đường Chi Lăng, phường 1 thành phố Vĩnh Long thì gặp Phúc.
Dương cùng ba người khác đã xông vào chém nhiều nhát vào người Phúc bằng dao tự chế rồi tẩu thoát.
Phúc được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Đến sáng ngày 27 tháng mười hai, Dương đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng cùng tham gia.
Dự kiến phiên tòa sơ thẩm sẽ tiếp tục xét xử và tuyên án vào ngày mai ngày 30 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa vừa thi hành lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can.
Để bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Minh Sang, 33 tuổi.
trú tại xã Diên Phú, huyện Diên Khánh để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Trong năm 2021, Sang đứng ra tổ chức đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet.
Và đăng ký tài khoản siêu tổng đại lý có ký hiệu TNA1 tại trang web www.bóng88.com.
Rồi cắt ra thành các trang tổng đại lý, trang đại lý và tài khoản đánh bạc trực tiếp.
Dựa vào các kèo tỷ lệ cá cược trên trang web bóng88.com.
Người chơi sẽ thông qua.
Tài khoản member để quy đổi từ tiền mặt thành điểm rồi tham gia cá độ.
Theo tỷ lệ thắng thua được thỏa thuận từ trước.
Bằng thủ đoạn trên, chỉ trong tháng 6 đến tháng 7 năm 2021.
Đường dây cá độ bóng đá của Sang đã giao dịch số tiền đánh bạc lên tới khoảng 220 tỷ đồng.
Riêng Sang thu lợi bất chính gần 2 tỷ đồng.
Liên quan đến đường dây của Sang, cơ quan công an đã triệu tập làm việc 30 đối tượng.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra việc nhiều xe ô tô đỗ hai bên tuyến đường trong khu đô thị Trung Văn bị tạt sơn đỏ.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản của người dân.
Và để tìm hiểu rõ hơn về vụ việc này, nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt để ghi nhận tình hình.
Chỉ sau một đêm, chiếc xe ô tô trị giá hàng tỷ đồng của anh Minh đã bị tạt sơn đỏ nghiêm trọng.
Không biết nguyên nhân từ đâu và lý do vì sao tài sản của mình bị hủy hoại.
Nhưng trước mắt, gia đình anh Minh đang phải chịu thiệt hại nặng nề do vụ việc này gây ra.
Đến khoảng 14 giờ chiều ngày 27 tháng 9 thì tôi phát hiện xe của mình bị vấy bẩn sơn rất là nhiều.
Lúc bấy giờ thì tôi vẫn đặt cái câu hỏi là không biết là mình có mâu thuẫn với cá nhân nào không.
Nhưng mà nhìn lại thì cũng khá là nhiều xe bị như vậy đấy.
Nên là đây nó không phải là mức độ trên mâu thuẫn cá nhân nữa.
Nên là mình đã cũng đến cơ quan công an phường để trình báo rồi.
Với mức sửa chữa cái chiếc xe của mình là 23 triệu.
Cùng là người có xe bị tạt sơn đỏ trong vụ việc này.
Nhưng anh Minh Anh có may mắn hơn vì phát hiện ngay sáng sớm nên đã đem đi xử lý kịp thời.
6 giờ sáng thì tôi đi ra đi chợ thì phát hiện thấy xe mình rất là nhiều sơn.
Và đặc biệt là nhiều sơn nhất trong các loại xe ở đây.
Xe mình thì hiện giờ đang mang vào hãng để xử lý.
Ước lượng tầm khoảng hơn 30 triệu.
Theo thông tin các chủ xe bị tạt sơn cung cấp.
Do nhà ở khu vực này.
Nên đã để xe ở ngoài để đi lại cho tiện.
Đến sáng nay, phát hiện bị kẻ xấu phá hoại tạt sơn đỏ một dãy hơn 12 xe.
Thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng.
Lo ngại rằng là nếu như cái trường hợp này không được xử lý.
Thì nó có thể nó dẫn đến những cái vụ mà nó nặng hơn nữa.
Theo quan điểm của tôi, vụ việc này có dấu hiệu của hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Hiện chưa rõ ai là người thực hiện hành vi tạt sơn chất bẩn lên những chiếc ô tô này.
Và động cơ mục đích của những người thực hiện hành vi này là gì.
Tuy nhiên, nó thể hiện thái độ bất chấp, coi thường pháp luật và xâm phạm nghiêm trọng đến quyền của những người sở hữu tài sản là 10 chiếc ô tô này.
Trước hết thì chúng ta cần chờ cơ quan điều tra xác định chính xác tài sản bị hư hỏng do hành vi trên gây ra.
Tuy nhiên với cái mức thiệt hại ước tính khoảng 100 triệu đồng.
Thì đã cấu thành tội cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Theo điều 178 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với giá trị tài sản như vậy.
Thì sẽ thuộc khoản 2 của điều này.
Với khung tăng nặng là gây thiệt hại cho tài sản giá trị từ 50 cho đến dưới 200 triệu đồng.
Khung hình phạt trong trường hợp này là phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Ghi nhận tại hiện trường, người dân cho biết đây không phải là lần đầu xảy ra hiện tượng này.
Qua vụ việc này, bản thân người dân cũng cần có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Hiện vụ việc đang được công an quận Nam Tử Liêm điều tra làm rõ.
Vâng, và tiếp theo.
xin mời các bạn
Quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Quân đội sẽ tiếp tục hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh ít nhất đến hết tháng 11.
Đây là thông tin sau cuộc họp sáng nay giữa Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Với Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về phòng chống dịch Covid-19 ở tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Thời gian qua, hình ảnh các chiến sĩ bộ đội vừa giữ gìn trật tự.
Chuyển túi an sinh, mua lương thực thực phẩm cho bà con.
Các chiến sĩ quân y đến từng nhà chăm sóc người nhiễm Covid-19, hỗ trợ y tế.
Đã trở nên quen thuộc với người dân thành phố.
Sắp tới khu vực thành phố Hồ Chí Minh có thể dần nới ra các hoạt động di chuyển.
Để tạo điều kiện phục hồi sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên vẫn phải tiếp tục kiểm soát chặt chẽ người từ khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Đi về các tỉnh Nam Bộ, Tây Nguyên và những địa phương khác.
Đây là nhiệm vụ rất quan trọng của các đơn vị quân đội.
Cùng với việc tiếp tục tham gia xét nghiệm điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Do vậy, các đơn vị ở lại làm nhiệm vụ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân có ý thức phòng chống dịch.
Giai đoạn nới lỏng giãn cách, người dân có thể tiếp cận được y tế.
Nhu cầu thiết yếu nên trước mắt điều chỉnh lực lượng bộ binh.
Ở những vùng xanh cận xanh, các vùng đỏ cận đỏ vẫn giữ nguyên lực lượng.
Riêng các tổ quân y căn cứ vào số F phụ trách.
Và vào độ đảm bảo y tế của địa phương để điều chỉnh.
Nếu địa phương đảm bảo được mới điều chỉnh, còn chưa đảm bảo được sẽ không điều chỉnh.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa đề nghị các lực lượng chức năng.
Khi kiểm tra người dân tham gia giao thông có giấy phép lái xe hết hạn.
Từ ngày 28 tháng 6 trở đi, tạm thời không xử lý vi phạm hành chính.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Sở Giao thông Vận tải.
Đã gửi công an thành phố, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Và thanh tra Sở Giao thông Vận tải về việc không xử lý vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ đối với các trường hợp giấy phép lái xe.
Đã hết thời hạn sử dụng trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo đó, Sở đã ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện tiếp nhận.
Và trả kết quả cấp đổi cấp lại giấy phép lái xe trong thời gian giãn cách xã hội.
Kể từ ngày 28 tháng 6.
Cụ thể, tạm ngưng tiếp nhận trực tiếp các thủ tục hành chính.
Về cấp đổi cấp lại giấy phép lái xe từ ngày 28 tháng 6 trên địa bàn thành phố.
Gồm thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe do ngành giao thông vận tải cấp.
Thủ tục cấp lại giấy phép lái xe trễ hạn dưới 3 tháng.
Thủ tục cấp lại giấy phép lái xe trễ hạn trên 3 tháng.
Trên cơ sở đó, thời gian qua người dân đã chấp hành nghiêm theo hướng dẫn nêu trên.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết thêm, sau thời gian giãn cách xã hội.
Tp hcm sẽ có những hướng dẫn để người dân được cấp đổi giấy phép lái xe tham gia giao thông đúng quy định.
Chỉ còn 2 ngày nữa là đến thời điểm khởi động lại từng bước các hoạt động kinh tế xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho người dân.
Trong ngày 28 tháng 9, thành phố đã có gần 400.000 liều vaccine được tiêm.
Đây là số mũi tiêm gần gấp đôi so với ngày tiêm cao nhất trước đó, một kỷ lục mới từ trước đến nay.
Tính đến 7 giờ 30 phút sáng nay 29 tháng 9, thành phố đã tiêm tổng cộng hơn 10,1.
Triệu liều vaccine covid mười chín, trong đó mũi một đạt 6,9 triệu liều, gần chín mươi sáu.
Mũi 2 đã tiêm được hơn 3,2 triệu liều, khoảng 44.
Hơn 1,1 triệu liều cũng đã được tiêm cho người có bệnh nền, người trên 65 tuổi.
Liên quan đến vấn đề tiêm vaccine, theo cổng thông tin COVID-19 tp hcm.
Hiện đã có 13 quận huyện trên địa bàn tiêm mũi 1 đạt 100%.
Quận có mũi một thấp nhất là Bình Tân với 87.
Nhiều quận huyện đã tiêm mũi 2 đạt tỷ lệ cao như huyện Cần Giờ 72.
Quận 10 70%.
Quận 1 58.
Liên quan đến vấn đề xét nghiệm Covid-19, thành phố Hồ Chí Minh có 2,3 triệu hộ dân.
Trong đó có 396.166 hộ dân thuộc vùng đỏ, 175.721 hộ dân thuộc vùng cam.
Trong 6 đợt đầu, đối với vùng cam, vùng đỏ thực hiện test nhanh kháng nguyên.
Cho toàn bộ người dân, tỷ lệ dương tính giảm 3,7% đợt 1 xuống còn 1,1% đợt 6.
Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi những người chưa tiêm vaccine covid mười chín mũi một ra tiêm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đẩy mạnh tiêm mũi 2, ưu tiên người lớn tuổi.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có 3 địa phương được thành phố công nhận kiểm soát được dịch bệnh.
Quận 7, Cần Giờ và Củ Chi.
Bên cạnh đó, một số quận cũng đã gửi văn bản cho thành phố tự đánh giá đạt các tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Mới đây, quận Tân Bình vừa có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về kết quả xét nghiệm tầm soát dịch Covid-19.
Trên địa bàn quận từ ngày 22 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9.
Theo đó, quận đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch theo quyết định số 3979 của Bộ Y tế.
Cụ thể, tỷ lệ người dân tiêm đủ hai mũi vaccine tiếp tục tăng, đạt có 94,79% người dân từ 18 tuổi trở lên tiêm mũi 1.
Và 41,49% người tiêm mũi 2, số bệnh nhân có triệu chứng và chuyển nặng ở mức thấp.
Bên cạnh đó, số tổ dân phố ở mức độ nguy cơ rất cao vùng đỏ đã giảm 77,5%, tổ dân phố nguy cơ cao vùng cam giảm hơn 56%.
Và tổ dân phố nguy cơ vùng vàng giảm 33%. Hiện quận có 880 tổ dân phố vùng xanh, 36 tổ dân phố vùng cận xanh.
Như vậy, tính đến nay, tp Hcm có 3 địa phương được thành phố công nhận kiểm soát được dịch bệnh là quận 7, Cần Giờ và Củ Chi.
Bên cạnh đó, một số quận cũng đã gửi văn bản cho thành phố tự đánh giá đạt các tiêu chí kiểm soát dịch theo quyết định 3979 của Bộ Y tế.
Gồm quận 1, quận 3, quận 5, quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp, Nhà Bè, Tân Bình, thành phố Thủ Đức.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Đến rạng sáng ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi vụ án mạng xảy ra tại khu phố 2, phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 21 h ngày 28 tháng 9 tại nhà bà Võ Thị Hai, sinh năm 1954, trú tại khu phố 2, phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thời điểm trên, do bực tức việc bà Hai đuổi hai vợ chồng ra khỏi nhà nên Lê Minh Hiếu sinh năm 1999 là cháu rể nạn nhân đã dùng dao đâm vào người bà Hai.
Sau đó Hiếu đã đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, bà Hai đã tử vong.
Sau khi gây án, Lê Minh Hiếu đã đến công an phường Đức Nghĩa đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, đồng thời tạm giữ nghi phạm cùng tăng vật để điều tra vụ việc.
Ngày 29 tháng 9, Công an thành phố Mỹ Tho, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã triển khai các quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính với 19 đối tượng đã có hành vi không thực hiện các quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trước đó, từ ngày 3 tháng 6, để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Tiền Giang đang thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, các đối tượng này đã bất chấp quy định trên, vẫn tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Hội Gia, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho và bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp công an thành phố Mỹ Tho phát hiện bắt quả tang.
Sau khi điều tra xác định rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng, công an tỉnh ra quyết định xứ phạt hành chính.
Mỗi đối tượng 15 triệu đồng và buộc cam kết không tái phạm.
Ngày 29 tháng 9, Công an thành phố Cần Thơ tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Đối với Bùi Quang Giới, 35 tuổi, thường trú tại xã Tân Thới, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Về hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ phát hiện Bùi Quang Giới dùng tài khoản TikTok.
Giới Tây Đô 1802 chia sẻ video và ghi thêm tiêu đề.
Cán bộ ức hiếp dân nghèo thì xin lỗi, dân nói lý lẽ thì bắt nhốt, luật vì dân nghèo hay là bảo vệ cán bộ.
Sau đó tài khoản này còn tiếp tục bình luận đúng là luật đặt ra là để nhốt dân.
Nội dung chia sẻ bình luận của Bùi Quang Giới là.
Không đúng sự thật, xúc phạm đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Nội dung trên đã thu hút hàng trăm lượt thích, bình luận gây hoang mang trong dư luận.
Ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Qua làm việc với cơ quan công an, Bùi Quang Giới thừa nhận hành vi sai phạm.
Nội dung đăng tải nhằm tạo sự thu hút, chú ý của mọi người để thuận tiện cho việc buôn bán của mình.
Hiện Giới đã tự gỡ bỏ bài đăng, cam kết không tái phạm.
Căn cứ điểm A khoảng 1 điều 101 Nghị định 15 năm 2020 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 5 triệu đồng đối với Bùi Quang Giới.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Như thường lệ, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi An ninh 24 giờ.